Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc do Trương Minh Quang sinh năm 1986, trú tại thôn Nam Thượng, xã Phú Thượng, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt khẩn cấp 6 đối tượng gồm Trương Minh Quang, Trần Phan Mạnh Hùng, Phạm Minh Thành, Nguyễn Thị Kim Phương, Hồ Đắc Thanh và Tôn Thất Có.
Khám xét tại nhà 6 đối tượng này, lực lượng công an tạm giữ gần 1,8 tỷ đồng, 4 cây vàng, 4 chiếc ô tô và nhiều trang thiết bị phục vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng.
Đối tượng cầm đầu Trương Minh Quang khai nhận, trang mạng mà đối tượng này quản lý có tang số tương đương khoảng 100 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã ra lệnh bắt tạm giam các đối tượng và tiếp tục củng cố hồ sơ điều tra mở rộng vụ án theo quy định của pháp luật.